Tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện tàu hàng mang số hiệu HD 2209 đang chở 700 mét khối than bùn có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra tàu HD 2209 gồm 3 thuyền viên do ông Vũ Bá Xuất, 58 tuổi, trú tại xã Tân Việt, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, làm đại diện tàu, đang chở khoảng 700 mét khối than bùn.
Các thuyền viên không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa. Cả ba thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa, đưa tàu về khu vực Bến Gót, Hải Phòng, tiến hành điều tra xác minh làm rõ.